Cùng với Nguyễn Văn Cần, chú tại tỉnh Vĩnh Long, là đối tượng chuyên môi giới nhận tiền, gom tiền cho thanh tra giao thông.
Bước đầu cơ quan điều tra cho biết các đối tượng trên đã nhận tiền bảo kê gần 3,5 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đến thời điểm này, lực lượng công an đã xác định có trên 60 doanh nghiệp đã chung chi tiền cho các thanh tra giao thông và cò.